Thực hiện chỉ thị số 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm mà Đại hội Đảng bộ lần thứ 18 tỉnh Hà Tĩnh đã đề ra.
Từ những kinh nghiệm sau quá trình thực hiện chỉ thị số 03.
Hà Tĩnh xác định một trong những phương hướng thực hiện chỉ thị số 05 là phải triển khai bằng những việc làm cụ thể. Đối với Hà Tĩnh, tất cả các cái nội dung của chỉ thị 05 đã đưa được vào trong sinh hoạt các chi bộ, sinh hoạt chuyên môn bằng những việc làm cụ thể gắn với các cái chủ trương như quy định về nêu gương trách nhiệm cán bộ đảng viên, như những điều đảng viên không được làm. Và đặc biệt Hà Tĩnh lại ban hành một số cái kết.
Luận cái chỉ thị về siết chặt kỷ luật kỷ cương hành chính trong cán bộ công chức. Ở Cục Hải quan tỉnh Hà Tĩnh, trọng tâm trong việc thực hiện chỉ thị số 05 được gắn với thực hiện công tác cải cách hành chính.
Để xây dựng lực lượng hải quan minh bạch, chuyên nghiệp, hiệu quả.
Cách hành chính của Cục Hải quan Hà Tĩnh được triển khai rất là mạnh mẽ, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đào tạo cái đội ngũ cán bộ công chức chuyên nghiệp, minh bạch, hiệu quả.
Và với một cái tinh thần phục vụ nhân dân, phục vụ doanh nghiệp.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Vũng Áng là chi cục đầu tiên của Hải quan Hà Tĩnh áp dụng mô hình hải quan điện tử.
Nếu như trước đây, các doanh nghiệp thường phải mất vài tiếng đồng hồ, thậm chí là vài ngày để giải quyết những thủ tục thông quan.
Thì hiện nay với mô hình hải quan điện tử, các doanh nghiệp không phải tốn nhiều thời gian và công sức.
Doanh nghiệp chúng tôi thấy là rút ngắn được nhiều cái thời gian cho doanh nghiệp trong cái quá trình thông quan hàng hóa.
Chúng tôi rất hài lòng.
Hải quan điện tử này.
Đặc biệt với mô hình này, tính minh bạch khi giải quyết các thủ tục hành chính cũng được nâng lên.
Minh bạch ở đây là minh bạch trong cái việc công khai thủ tục hành chính.
Minh bạch trong việc hướng dẫn các cái thủ tục hành chính như khai báo, thông quan, các cái việc như các cái dịch vụ công trực tuyến.
Những ngày đầu tiên khi mới triển khai mô hình hải quan điện tử, cán bộ ở đây đã.
Phải đối diện với rất nhiều trở ngại như tâm lý e ngại sự thay đổi của các doanh nghiệp.
Cùng với đó, đường truyền internet ở vùng biển Kỳ Anh cũng đã không ít lần gây nên những trục trặc trong quá trình tác nghiệp.
Tuy nhiên, học tập Bác trong phong cách làm việc tận tụy, cán bộ Chi cục Hải quan cửa khẩu Vũng Áng đã nỗ lực để giải quyết những khó khăn đó.
Chúng tôi là luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm trong việc xử lý công việc hàng ngày.
Cụ thể như việc thông quan, việc giám sát, việc kiểm tra, làm theo gương Bác.
Cá nhân tôi trước tiên là.
Từ rèn luyện, từ nghiên cứu, từ học tập.
Học tập ở đây là học tập từ chính nông nghiệp và chính những cán bộ mà doanh nghiệp họ cử đến.
Trên cái tinh thần là vận dụng tư tưởng của Bác về trách nhiệm với công việc và thái độ phục vụ nhân dân.
Làm thế nào để mỗi cán bộ công chức ở cái vị trí này là phải tận tụy với trách nhiệm.
Hướng dẫn kịp thời, nhiệt tình với doanh nghiệp để trả lời xử lý các cái vướng mắc.
Một cách nhanh chóng.
Với tinh thần đó, Chi cục Hải quan Vũng Áng trở thành đơn vị sử dụng dịch vụ công trực tuyến nhiều nhất của Hải quan Hà Tĩnh.
Đó là những nhân tố tích cực lan tỏa đến các đơn vị khác trong toàn cục.
Ở Hà Tĩnh, tất cả các cơ quan đơn vị đều đã có kế hoạch riêng để thực hiện chỉ thị số 05.
Từ đó xuất hiện thêm nhiều điển hình tiên tiến, nhiều phong trào tiêu biểu.
Như phong trào xây dựng các mô hình kinh tế đem lại thu nhập ổn định cho thanh niên trên địa bàn xã Thạch Hạ.
Dự án đầu tư nông nghiệp đem lại lợi nhuận hàng trăm triệu đồng của chị em phụ nữ xã Hương Thọ, huyện Vũ Quang.
Tuy nhiên, để việc thực hiện chỉ thị số 05 thực sự có chiều sâu với những nội dung và hình thức phong phú.
Trong thời gian tới, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh tiếp tục có những hướng đi cụ thể.
Tiếp tục phát hiện, nhân rộng các nhân tố điển hình đó và đưa các cái nội dung sát thực vào trong các cái sinh hoạt chi bộ.
Bám sát vào thực tiễn, tranh thủ ý kiến của nhân dân, của cán bộ đảng viên.
Để làm thế nào phát huy rõ hơn vai trò dân chủ, làm tốt hơn công tác cải cách hành chính.
Và tạo được cái sự đồng thuận trong cán bộ đảng viên và nhân dân.
Thực hiện chỉ thị số 05 đã và đang tạo nên động lực mới trong phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng hệ thống chính trị cùng một khối đại đoàn kết vững mạnh đưa Hà Tĩnh vượt qua những khó khăn.
Thực hiện thắng lợi những mục tiêu, nhiệm vụ mà Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18 đã đề ra.